Thưa quý vị, chỉ số Environmental Performance Index của Trung tâm Luật và Chính sách Môi trường Đại học Yale của Mỹ.
Được sử dụng để đánh giá vị trí xếp hạng, chất lượng không khí của các quốc gia trên thế giới.
Trong chỉ số EPI gồm có 10 chỉ số thành phần xếp theo hai nhóm.
Sức khỏe môi trường và bền vững của hệ sinh thái.
Đây là những chỉ số liên quan đến ô nhiễm không khí và chất lượng của môi trường.
Trong bảng xếp hạng năm 2018, Việt Nam đã tụt vị trí.
Chứng tỏ ô nhiễm không khí đang ở mức khá cao và ảnh hưởng không nhỏ.
Tới cuộc sống của nhân dân cũng như của nền kinh tế.
Năm 2012, chỉ số EPI của Việt Nam là 79 trên 132 quốc gia.
Thì đến năm 2018 đã tụt xuống còn 132 trên 180 quốc gia.
Trong đó, nhiều chỉ số liên quan tới ô nhiễm không khí cũng tụt giảm. Các cái chỉ số liên quan đến sức khỏe và môi trường và các cái chỉ số liên quan đến sự bền vững của hệ sinh thái.
ô nhiễm không khí cũng tụt giảm
Có thể nói rằng là hiện nay cái ô nhiễm không khí của Việt Nam mình là xếp hạng ở một trong những cái thứ bậc thấp nhất ở trên thế giới. Theo số liệu từ quỹ Melinda and Bill Gates công bố năm 2018.
Việt Nam có khoảng 50.000 người chết do ô nhiễm không khí.
Cao gấp 5 lần so với người chết do tai nạn giao thông hàng năm tại Việt Nam.
Dựa vào phương pháp lượng giá tổn thất, dựa vào phúc lợi xã hội.
Đo mức độ sẵn sàng chi trả của xã hội để giảm thiểu rủi ro do ô nhiễm không khí.
Tính theo thời giá năm 2018, ô nhiễm không khí gây ra thiệt hại tương đương 10,8.
Đến 13,63 tỷ đô la Mỹ.
Qua những con số được lượng hóa, giúp nhận thức rõ hơn về ô nhiễm không khí.
Lượng hóa được cái vấn đề đấy là rất là tốt.
Nó ảnh hưởng sức khỏe như thế nào, ảnh hưởng đến kinh tế như thế nào.
Chứ không phải là chỉ cái đơn giản là ô nhiễm lắm.
Nhưng mà bây giờ là rõ ràng là các cái gia đình đã nhìn thấy những cái thiệt hại rồi.
Những cái chi phí cao rồi đúng không?
Thế rồi phải mua cái này, phải mua thuốc, phải đi khám bệnh.
Cần phải có những nghiên cứu nhiều hơn và phải công khai, công bố.
Thường xuyên những cái thiệt hại như vậy để thấy rằng là.
Hóa ra là mỗi hành vi của mình gây ô nhiễm môi trường.
Đấy là đã là gây tác động đến cái nền kinh tế của cả nước.
Việt Nam cũng giống như các nước đang trong quá trình công nghiệp hóa.
Thường có sự chậm trễ tương đối trong các tiêu chuẩn về môi trường.
Trong giai đoạn đầu tăng trưởng đã ưu tiên cho gia tăng nguồn lực sản xuất.
Bao gồm cả đầu tư trực tiếp từ nước ngoài.
Phát triển kinh tế dựa vào khai thác nguồn tài nguyên thiên nhiên.
Để không đánh đổi môi trường lấy kinh tế, đặt ra câu hỏi liệu chúng ta đã có đủ cơ chế.
Chính sách để bảo vệ môi trường và cần các giải pháp nào để hạn chế ô nhiễm không khí?
Những tác động của ô nhiễm không khí lên nền kinh tế đã được Trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Tính toán trong hơn 10 năm.
Tuy nhiên, đây mới chỉ là những nghiên cứu cơ bản và độc lập, chưa được thực hiện trên quy mô lớn.
Nhưng có thể là thông tin tham khảo để các cơ quan quản lý nhà nước sử dụng.
Và đưa ra những chính sách phù hợp.
Với mục tiêu phát triển bền vững.
Trên thực tế, hệ thống thể chế chính sách cùng nhiều công cụ về quản lý về môi trường.
Đã chứng tỏ sự quan tâm, mong muốn bảo vệ môi trường của Đảng và Nhà nước.
Tuy nhiên, từ chính sách tới thực tế lại là một con đường dài đầy chông gai.
Chúng ta cũng có xây dựng đầy đủ các cái công cụ, ví dụ như công cụ quản lý, công cụ tài kinh tế, công cụ thông tin.
Cũng có rất nhiều những cái chúng ta là về văn bản pháp quy.
Có các quy chuẩn cũng thanh tra quan trắc, rồi cũng có thuế môi trường, các cái công cụ có như vậy.
Nhưng đầu tiên là việc là sử dụng công cụ các không hiệu quả.
Có cái là chúng ta đưa ra ở các cái văn bản nhưng chúng ta không thực hiện hoặc là cái thực hiện nửa vời.
Cái thứ hai là hiện nay là có rất nhiều những công cụ mới mà chúng ta cũng nên áp dụng.
Đã đến lúc cần thực hiện nghiêm những công cụ quản lý.
Cũng như tìm ra hướng giải quyết cấp bách và lâu dài một cách bền vững.
Cần phải chi tiết hóa nữa và cần phải cụ thể hóa nữa.
Hơn nữa, nó cần phải phù hợp với cái thực tiễn hiện nay là cái mức độ tăng trưởng.
Cái mức sống của người dân của mình nó tăng lên rồi.
Cho nên yêu cầu chất lượng là nó cao hơn.
Và Bộ Tài nguyên và Môi trường rất quyết liệt.
Và thậm chí Bộ trưởng còn nêu vấn đề đây là sức khỏe người dân là cơ bản.
Cho nên mọi cái chính sách, tôi là trưởng nhóm công kinh tế thì muốn là phải học ngay cái cách làm của các nước phát triển.
tiêu chuẩn cũng phải là tiêu chuẩn của các nước phát triển
Bởi vì sức khỏe đâu cũng như nhau.
Chứ chúng ta không đổ lỗi.
Cái chuyện là thế này thế kia cả.
Trong quá trình học hỏi các nước phát triển về các giải pháp kiểm soát ô nhiễm không khí theo tiêu chuẩn quốc tế.
Thì mỗi ngày người dân vẫn phải hít thở bầu không khí ô nhiễm.
Vì vậy, giải pháp trước mắt có thể thực hiện vẫn cần được ưu tiên.
Chúng ta phải tái cấu trúc lại cái nguồn thu cho vấn đề bảo vệ môi trường.
Và trong đó thì đặc biệt là tăng cường các cái công cụ mang cái chất tài chính.
Ví dụ như là thuế carbon, ví dụ như là phí bảo vệ môi trường đối với không khí.
Ví dụ như là trái phiếu.
Môi trường hoặc là có những cái cơ chế thông minh như là cơ chế hợp tác công tư PPP.
Để huy động được cái sự tham gia của khu vực tư nhân và khu vực cộng đồng trong cái việc mà bảo vệ môi trường.
Không khí sạch không từ trên trời rơi xuống, cũng không từ nơi khác mang đến.
Mà nó là quá trình nỗ lực giảm các nguồn thải bằng nhiều giải pháp đồng bộ.
Từ chính sách tới thực tế, được các cấp lãnh đạo tới đơn vị thực hiện nghiêm túc và lâu dài.
Kết hợp cùng đầu tư công nghệ, nâng cao nhận thức.
Thực hiện các công cụ quản lý để cải thiện chất lượng không khí.
Bảo đảm cuộc sống xanh cho nhân dân, từ đó hướng tới mục tiêu phát triển bền vững thiên niên kỷ.